Ban hành công điện số 01 chỉ đạo thủ trưởng công an các đơn vị địa phương quyết liệt thực hiện nghiêm túc, khẩn trương.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nội dung công điện nêu rõ, tiếp theo điện số 328 DKHT ngày 23 tháng 3 năm 2020 của Bộ về phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về kiểm tra, rà soát, không để người nhiễm, nghi nhiễm COVID-19.
Từ nước ngoài về nước lan rộng ra cộng đồng, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu giám đốc, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Quyết liệt thực hiện nghiêm túc, khẩn trương mệnh lệnh công tác sau.
Thủ trưởng, giám đốc công an các địa phương chỉ đạo công an phường, thị trấn, công an xã tổ chức rà soát từng nhà.
Từng hộ dân, quản lý từng tổ dân, khu phố, đi từng ngõ, gõ từng nhà để lập danh sách người nước ngoài.
Công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước hiện đang cư trú tại địa phương kể từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Thay thế bằng số liệu thống kê từ ngày 10 tháng 3 năm 2020 đến ngày 23 tháng 3 năm 2020 theo điện số 328 DKHT ngày 23 tháng 3 năm 2020 của Bộ.
Và báo cáo về Bộ trước 18 h ngày 25 tháng 3 năm 2020 để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Kết quả thống kê, thủ trưởng công an các cấp báo cáo ngay đồng chí trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các cấp ở địa phương để chỉ đạo xử lý.
Công an các đơn vị địa phương chủ động phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền, các ngành, các cấp để rà soát những nơi tập trung đông người.
Qua đó tuyên truyền, vận động, giải thích để người dân nâng cao ý thức, tự giải tán, không tụ tập đông người nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19, hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Công an các đơn vị địa phương chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng bảo đảm tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự tại các địa điểm tổ chức cách ly tập trung.
Có kế hoạch phân công cán bộ chiến sĩ thay ca kíp thường trực tại các địa điểm tổ chức cách ly tập trung, trang bị đầy đủ các phương tiện.
Vật tư y tế cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu tham gia phòng chống dịch. Tuyệt đối không để cán bộ chiến sĩ bị lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong khi thi hành nhiệm vụ.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chịu trách nhiệm về công tác phòng chống dịch tại trụ sở cơ quan đơn vị mình.
Lãnh đạo chỉ huy công an các cấp gương mẫu và quán triệt cán bộ chiến sĩ hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp đông người để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm từ cộng đồng.
Các đơn vị có phương án bố trí 3 kíp làm việc tại những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao để triển khai công tác, không để cả đơn vị phải cách ly.
Tổ chức thành lập bộ phận thường trực gồm cán bộ y tế, hậu cần, điều lệnh để tổ chức y.
Ban đầu, đo thân nhiệt, mở sổ theo dõi hoạt động ra vào trên cơ sở yếu tố dịch tễ, yêu cầu đeo khẩu trang và hướng dẫn thường xuyên rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn nhanh.
Đối với tất cả người dân và cán bộ chiến sĩ đến đơn vị làm việc, liên hệ công tác nhằm phát hiện kịp thời các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm COVID-19 để có phương án ứng phó.
Các đơn vị y tế trong Công an Nhân dân phải chủ động bám sát nhiệm vụ chính trị của các đơn vị để tổ chức phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Giao Cục Y tế chủ trì khẩn trương tổ chức các khu cách ly, bệnh viện dã chiến để thường trực sẵn sàng phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong lực lượng công an nhân dân và dự phòng phục vụ nhân dân.
Các đơn vị nghiệp vụ liên quan và công an các tỉnh biên giới chủ động phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng và các lực lượng chức năng làm tốt công tác quản lý biên giới, kiểm soát người và phương tiện qua lại biên giới nhằm ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh COVID-19.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới và trong nước, diễn biến tội phạm có thể sẽ có những tác động, diễn biến phức tạp. Lực lượng công an cần tập trung công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, phát hiện xử lý kịp thời những đối tượng chống đối, đăng tin tuyên truyền xuyên tạc, gây hoang mang trong nhân dân.
Đối tượng chống đối không thực thi các quy định của pháp luật, quy định phòng chống dịch bệnh, tội phạm hình sự khác như trộm cắp, gây rối, buôn lậu, sản xuất hàng giả, nhất là hàng hóa liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh. 8.
Đây là nhiệm vụ trọng tâm của công an các đơn vị địa phương và vô cùng quan trọng, hết sức cấp bách, cần thực hiện ngay và rất quyết liệt, theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, chống dịch như chống giặc.
Do vậy, lãnh đạo bộ yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, tính chủ động để chỉ đạo thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh công tác.